Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh hiện nay còn nhiều di tích lịch sử văn hóa cần được trùng tu và bảo tồn.
Nhất là trong mùa mưa bão, nhiều nơi đã xuống cấp nghiêm trọng, có nguy cơ sụp đổ bất cứ lúc nào.
Trong đó có đình Thông Tây Hội, ngôi đình cổ nhất Nam Bộ tọa lạc tại đường Thống Nhất, phường 11, quận Gò Vấp.
Mái dột do ngói vỡ. Hơn 50 cột gỗ bị ẩm ướt mục ruỗng chỉ trực gãy đổ.
Gian nhà hội sở dùng để tiếp khách nằm thụt xuống mặt đường hơn nửa mét và quá cũ nát nay đã cấm người vào.
Đó là hiện trạng của ngôi đình hơn 300 tuổi.
Cơn giông ngày 2 tháng 6 2018 đã khiến cành cây rơi thủng mái và gãy cột một phần nhà.
Nó xuống cấp quá trầm trọng, mỗi lần mà mưa đến thì nước nó chảy xuống cái nhà túc.
Nó làm cho nhà túc bị ngập, rồi mái ngói này kia rồi nó dột.
Nhà nó cũng hơi xiên xẹo.
Rồi ban nghi lễ đình mới có cái ý kiến là đưa một cái cây cột mé bên kia kìa, chịu qua, chứ không thì nó đã sập rồi.
Được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật văn hóa lịch sử quốc gia từ năm 1900.
Nhưng nhiều năm nay, đình Thông Tây Hội vẫn chưa có một sự đầu tư nâng cấp đáng kể của các cơ quan thẩm quyền.
Kinh phí để sửa chữa chủ yếu phụ thuộc vào sự đóng góp của người dân địa phương và khách thập phương.
Giờ cứ hư đâu là ban quản trị tu bổ rồi cho nó đứng vững.
Nó đứng vậy chứ nó hư 80.
Cây gỗ mè ngói gì nó cũng tan nát hết rồi.
Hứa không, năm nào cũng hứa, hồi năm 14 tới giờ này không xong.
Mà bây giờ không biết có nghĩa là hứa năm nay.
Là để làm không biết có làm được không.
Đình Thông Tây Hội ban đầu chỉ được dựng bằng thân tre, vách lá.
Đến năm 1883, đình mới xây dựng theo kiến trúc như hiện nay.
Và vẫn giữ được gần như nguyên vẹn cấu trúc và vật liệu xây dựng nguyên bản.
Tuy nhiên đã hư hại phần lớn.
Khác với chùa được Phật tử mọi nơi làm công đức.
Đình là nơi thờ cúng của người dân địa phương.
Nhưng hầu như đã đi làm ăn xa nên khó vận động đóng góp.
Do đó, đối với những công trình có giá trị lịch sử văn hóa như đình thần Thông Tây Hội.
Cần được các cơ sở ban ngành có liên quan lập ra kế hoạch bảo tồn gấp rút.